Trú tại thôn 1 xã Hòa Bắc, huyện Di Linh đã nhờ Đoàn Văn Lượng và Ninh Văn Đương dằn mặt đánh anh Trần Văn Thà, trú cùng địa phương, tử vong. Thi thể của nạn nhân được người dân đi hái cà phê gần khu vực rừng Hòa Bắc, Hòa Nam, xã Hòa Bắc, huyện Di Linh phát hiện. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường và xác định nạn nhân là anh Trần Văn Thà, sinh năm 1972, ngụ tại thôn 13 xã Hòa Bắc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng và khẩn trương điều tra xác minh truy bắt đối tượng gây án. Đến 12 giờ 30 phút cùng ngày, Công an huyện Di Linh đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Ninh Văn Nam, Đoàn Thị Huệ, Đoàn Văn Lượng và Ninh Văn Đương. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trong việc mua bán đất đai, Trần Văn Thà vào rẫy của vợ chồng Nam, Huệ chặt.
Quá bức xúc trước việc rẫy cà phê bị chặt, Nam và Huệ đã nhờ Lượng và Đương đánh Thà để dằn mặt.
Đến sáng ngày 23 tháng 11, Đương và Lượng gặp Thà đang đi dãy tại khu vực thôn 7 Hòa Bắc.
Tại đây, Lượng và Đương đã lao vào đánh Thà và trong lúc ẩu đả, Lượng đã dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát làm Thà tử vong tại chỗ.
Chỉ vì ghen tuông nghi ngờ vợ.
Có quan hệ tình cảm với người khác, Phạm Duy Anh trú tại huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã nhẫn tâm ra tay sát hại vợ mình.
Và vào sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Phạm Anh Duy Anh về tội giết người.
Theo cáo trạng năm 2013, Phạm Duy Anh kết hôn với chị Trịnh Thị Hằng.
Trong thời gian chung sống, Anh và Hằng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tháng 2 năm 2016, Hằng bỏ về nhà mẹ đẻ để sống riêng.
Trong thời gian ly thân, anh đã nhiều lần đến nhà vợ xin lỗi, mong muốn Hằng quay về nhà chung sống nuôi con nhỏ, nhưng Hằng không đồng ý.
Do ghen tuông vì nghi ngờ Hằng có quan hệ tình cảm với người khác, sáng ngày 23 tháng 4, anh đã cầm dao đến nhà Hằng chém nhiều nhát vào cổ người nạn nhân.
Hậu quả Hằng chết tại chỗ.
Sau đó anh uống thuốc diệt cỏ rồi đến công an xã Nam Giang, huyện Đắk Đoa đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Duy Anh 18 năm tù về tội giết người.
Còn tại Trà Vinh, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Trần Thị Thu Hà, 51 tuổi, trú tại khóm 6 phường 7, thành phố Trà Vinh về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 4 tháng 5 năm 2016, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Trà Vinh tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Tấn Cường, phát hiện Trần Thị Thu Hà đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nơi ở của Hà, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ nhiều túi nhựa bên trong có chứa chất ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả giám định tổng số ma túy mà Trần Thị Thu Hà tàng trữ trong nhà là 244,37 gram. Căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thu Hà 15 năm tù giam.
Cũng liên quan tới ma túy, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một đường dây buôn bán vận chuyển ma túy liên tỉnh theo.
Đường Sơn La, Hòa Bình, Hà Nội, Thái Nguyên, Hải Phòng đã bị các trinh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội triệt phá thành công.
Chuyên án đã thu giữ một số lượng lớn ma túy lên tới 40 bánh heroin, gần 18.000 viên ma túy tổng hợp, 5 xe mô tô và 5 đối tượng đã bị bắt giữ.
Vậy đường dây này đã bị lực lượng chức năng đánh sập như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Đầu tháng 9 năm 2016, Công an quận Nam Từ Liêm có thông tin.
Về đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực Mộc Châu, Sơn La về bến xe Mỹ Đình.
Sau đó vận chuyển tiếp đi các tỉnh Thái Nguyên, Hải Phòng để tiêu thụ.
Xác lập chuyên án đấu tranh, ngày 12 tháng 9, trinh sát xác định đối tượng Ngân Đức The.
Chú thị trấn Mộc Châu, tỉnh Sơn La sẽ vận chuyển ma túy bằng xe khách tuyến Tây Bắc về bến xe Mỹ Đình.
Một kế hoạch chặn bắt đối tượng đã được xây dựng chi tiết, cẩn trọng.
Trang, 38 tuổi, chú huyện Mai Châu, Hòa Bình.
Trang cùng hai đối tượng khác nhiều lần vận chuyển ma túy giao cho một đối tượng tại một điểm trên đại lộ Thăng Long thuộc quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Chiều ngày 29 tháng 10, các trinh sát phát hiện Tráng A Trang điều khiển xe ô tô theo quốc lộ 6 từ Hòa Bình về Hà Nội.
Theo đúng kế hoạch, tại khu vực hầm chui Tây Mỗ trên đại lộ Thăng Long, các mũi trinh sát đã giăng lưới thành công để bắt gọn hai xe ô tô của các đối tượng buôn bán ma túy khi bọn chúng chuẩn bị giao hàng.
Toàn bộ 20 bánh ma túy được cất giấu tinh vi bên trong khung sắt cánh cửa xe ô tô như thế này.
Bắt đối tượng Tráng A Trang thì gặp cái việc chúng tôi đấu tranh bắt giữ đối tượng thì phải tính toán rất là kỹ lưỡng.
Bởi vì các đối tượng giao trên đường rất thuận tiện với giao thông.
Cái thứ hai là các đối tượng sử dụng xe cá nhân, sau đó là tháo toàn bộ cái vách của cửa và giấu ma túy vào bên trong vách cửa.
Ngoài số lượng 40 bánh heroin cùng gần 18 viên ma túy tổng hợp bị bắt giữ.
Thì bước đầu các đối tượng đã khai nhận từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay.
Bọn chúng đã thực hiện chót lọt 5 vụ giao dịch mua bán ma túy với tổng số 68 bánh heroin.
Việc triệt phá thành công liên tiếp hai đường dây ma túy lớn ngay tại địa bàn thủ đô.
Đã cho thấy sự quyết tâm của lực lượng công an trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Sơn Nam.
Trú tại tổ 11 thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận trước đây do có quan hệ bạn bè với nạn nhân.
Nên nạn nhân đã đến nhà đối tượng Nam để chụp ảnh thẻ.
Nam là thợ chụp ảnh và trong quá trình thay quần áo để chụp ảnh thì đã bị camera nhà đối tượng Nam ghi lại.
Đối tượng Nam đã lấy hình ảnh đó và cắt ghép với phòng nhà nghỉ.
Sau đó, đối tượng đã lập một nick Facebook ảo, gửi hình ảnh cắt ghép nhạy cảm cho nạn nhân.
Và nhắn tin đe dọa sẽ gửi những hình ảnh này cho gia đình, bạn bè, người thân.
Do quá sợ hãi.
Nhân đã chấp nhận chuyển 12 triệu đồng cho đối tượng Nam.
Hiện tại cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Đề nghị ai là nạn nhân của đối tượng Nguyễn Sơn Nam thì xin liên hệ với điều tra viên Phạm Văn Cường.
Số điện thoại 0989 386 359 để được giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lợi dụng đèo Hải Vân vắng người qua lại.
Nhiều đối tượng đã ra tay cướp giật tài sản có giá trị của khách tham quan, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Vụ việc vừa xảy ra trong tuần là lời cảnh báo cho du khách trong việc quản lý tài sản khi đi du lịch tại những khu vực vắng người qua lại.
Trưa ngày 22 tháng 11, Công an phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu tiếp nhận thông tin vụ cướp giật một chiếc điện thoại di động iPhone 6s.
Từ một nhóm nữ du khách người Hà Nội.
Ngay lập tức, các tổ công tác đến hiện trường vụ án để ghi nhận và tiếp cận các nhân chứng.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ cướp giật tài sản do người bị hại cung cấp.
Thì công an phường Hòa Hiệp Bắc đã triển khai toàn bộ.
Cán bộ chiến sĩ công an phường để điều tra xác minh làm rõ, đồng thời.
Thì lãnh đạo công an phường cũng báo cáo vụ việc cướp giật cho các đồng chí lãnh đạo công an quận để có sự chỉ đạo.
Sau khi tiếp xúc bị hại và những nhân chứng thì xác định đối tượng này đã trùng khớp với đặc điểm của đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản vào ngày 18 tháng 1.

Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang ở khu vực cảng Chân Mây, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Dương Văn Hoàng, 21 tuổi, quê tỉnh Quảng Bình, từng là công nhân của một công ty may ở Đà Nẵng.
Vì vừa mới bị đuổi việc, lại thiếu tiền tiêu xài nên Hoàng thường đi dọc tuyến đèo Hải Vân và ra tay cướp tài sản của các nữ du khách.
Hoàng thừa nhận vụ cướp giật tài sản của một nữ du khách người Anh vào chiều ngày 18 tháng 11 cũng do chính y thực hiện.
Tất cả vật chứng của hai vụ án trên đều được lực lượng công an thu giữ và trao trả lại cho bị hại.
Qua đây thì cũng là lời cảnh báo đối với tất cả mọi công dân khi chúng ta đến tham quan tại địa điểm đường đèo Hải Vân, và đặc biệt hơn nữa là khi chúng ta sử dụng các phương tiện đi trên đường đèo Hải Vân, mà sử dụng các điện thoại và các phương tiện khác để mà chúng ta phục vụ cho việc chụp hình quang cảnh ở đây thì chúng ta cần phải đề phòng với tất cả các đối tượng lạ mặt nhập vào trong các đoàn tham quan của chúng ta. Như vậy, chỉ trong vòng chưa đầy 4 tiếng đồng hồ, đối tượng cướp chuyên hoạt động trên đèo Hải Vân đã bị lực lượng chức năng của Công an thành phố Đà Nẵng tóm gọn.
Với tinh thần đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm của lực lượng công an, tình hình an ninh trật tự, nhất là an ninh du lịch được đảm bảo an toàn.
Công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai phối hợp với công an hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận vừa bắt giữ và di lý hai đối tượng bị công an tỉnh Gia Lai truy nã về hành vi lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cuối năm 2006, sau khi thỏa thuận mua bán nông sản với chị Bùi Thị Luân, Võ Thị Mộng Thu, trú tại huyện Đắk Đoa, đã viết giấy nợ, ứng trước số tiền hơn 65 triệu đồng. Với thủ đoạn tương tự, Thu tiếp tục lừa chị Lê Thị Nga 93 triệu đồng.
Nhận được tin báo, Công an huyện Đắk Đoa đã tiến hành điều tra xác minh và ra quyết định truy nã đối với Võ Thị Mộng Thu cùng với hai tội danh lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 15 tháng 11 năm 2016, Công an huyện Đắk Đoa phối hợp với Công an Ninh Thuận bắt giữ Nga.
Trước đó, Công an huyện Đắk Đoa phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận bắt giữ Đỗ Văn Tám trú tại Thanh Hóa, bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2008, Tám đã đến địa bàn huyện Đắk Đoa giả làm quân nhân, lừa lấy xe máy của một người dân bán lấy tiền bỏ trốn. Đang theo dõi bản.

trước đó công an huyện đắk đoa phối hợp với công an ninh thuận bắt giữ nga
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Ở Nam Bộ đang bước dần vào mùa khô, tuy nhiên đây cũng là thời kỳ vẫn có khả năng xuất hiện những cơn mưa rông, nhất là ở các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ.
Ngày 26 tháng 11, thời tiết duy trì trạng thái ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng, nhiệt độ giao động từ 24 đến 33 độ.